Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hà Nội cho biết trong năm 2016.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 583.319 trường hợp, tạm giữ gần 23.000 phương tiện và hơn 198.600 bộ giấy tờ.
Tước hơn 34.859 giấy phép lái xe.
Thông qua hệ thống camera đã xử lý hơn 7.600 trường hợp vi phạm, gửi 7.892 thông báo cho người vi phạm.
Bắt giữ 5 xe ô tô dùng biển kiểm soát giả, bàn giao cho PC45 giải quyết.
227 lượt hình ảnh phục vụ điều tra giải quyết tai nạn giao thông bỏ chạy và phát hiện tội phạm.
Cũng trong năm 2016, Phòng Cảnh sát Giao thông đã bố trí lực lượng linh hoạt, tăng cường thanh tra kiểm soát lưu động.
Trên 55 tuyến tập trung xử lý nghiêm các trường hợp đi sai phần đường, dừng đỗ đón trả khách sai quy định, mang vác vật cồng kềnh.